Tại địa chỉ số 45 đường Hải Thượng Lãn Ông, thành phố Hưng Yên để trình báo. Phòng Cảnh sát truy nã Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Công an tỉnh Bình Phước vừa bắt giữ đối tượng Đỗ Thị Khánh Toàn, trú tại thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, là đối tượng bị truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Theo hồ sơ truy nã năm 2003, Đỗ Thị Khánh Toàn đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Bình Phước với số tiền lên đến 300 triệu đồng. Sau đó bỏ trốn ra Đà Nẵng, thay đổi họ tên, làm lao động tự do tại khu vực quận Liên Chiểu. Trong thời gian lẩn trốn ở Đà Nẵng, Đỗ Thị Khánh Toàn tiếp tục thực hiện nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của
Các đơn vị cá nhân với tổng số tiền gần 200 triệu đồng. Tín dụng đen hay còn gọi là vay nóng chơi hụi là một thực trạng đáng báo động.
Nhiều vụ bể hụi, giật hụi đã làm cho bao gia đình lâm vào cảnh nhà tan cửa nát.
Song chưa thật sự là điều cảnh tỉnh cho một số người dân, ghi nhận của nhóm phóng viên INTV tại Quảng Ngãi.
Đối tượng Đỗ Thị Nguyệt, 28 tuổi.
Ở thôn Cổ Lũy Nam, xã Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi, lợi dụng sự quen biết nhiều người.
Đã dùng thủ đoạn gian dối, nói rằng có người cần vay tiền lãi cao.
Hàng chục người dân ở thành phố Quảng Ngãi và huyện Tư Nghĩa đã nghe lời cho Nguyệt vay với số tiền khoảng 30 tỷ đồng.
Sau khi trả nợ dần được 20 tỷ, Nguyệt bỏ trốn để chiếm đoạt số tiền trên 10 tỷ đồng.
Đầu năm 2016, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định truy nã toàn quốc.
Và bắt được Nguyệt khi đang trốn ở huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Việc cho vay với lãi suất cao không có sự bảo đảm của pháp luật đã dẫn đến các băng nhóm tự ý giải quyết.
Xiết nợ, đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật.
Từ đó phát sinh những hệ lụy khôn lường.
Không phải đến bây giờ tín dụng đen mới đến mức báo động, danh sách vỡ nợ, vỡ hụi ngày càng dài thêm.
Điều đáng nói ở đây, tín dụng đen không chỉ xảy ra với những người dân ở thôn quê, vùng sâu, vùng xa thiếu thông tin, thiếu hiểu biết.
Mà còn gây hậu quả với những người dân ở các thành thị.
Rất là nhiều đối tượng có người già, người tàn tật và một số người ở địa phương khác.
Người ta đến với bức xúc vì cái số tiền mà.
Của người ta đã bị chạy nợ.
Tín dụng đen đã và đang khiến nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi rơi vào cảnh trắng tay.
Thậm chí còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, không tham gia tín dụng đen, chơi hụi.
Đồng thời tích cực tham gia đấu tranh tố giác để bài trừ tệ nạn này.
Cơ quan công an quận 7 tp Hồ Chí Minh cho biết.
đang tạm giữ hình sự đối tượng nguyễn ngọc hồ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Trú tại quận 7 để điều tra về hành vi giết người.
Liên quan đến vụ án, một đồng phạm của Hồ là Trần Thanh Phú, quê Vĩnh Long.
Cũng bị tạm giữ để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Khoảng 22 h 45 phút ngày 8 tháng 3, Hồ điều khiển xe máy chở Phú.
Lưu thông trên đường Huỳnh Tấn Phát hướng từ khu chế xuất Tân Thuận về đường Lý Phục Man.
Thì xảy ra va chạm với chiếc xe do Dương Thuận Đình lên, quê Bình Thuận.
Đi cùng một nam thanh niên chưa rõ lai lịch.
Vụ va chạm làm hai xe ngã xuống đường, sau đó Hồ quay lại chửi hai thanh niên kia rồi bỏ đi.
Hai thanh niên va chạm xe đuổi theo và cởi mũ bảo hiểm lao vào đánh nhau.
Hồ lấy dao chống trả, đâm ba nhát chí mạng vào người Lên khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau khi gây án, Hồ và Phú vứt lại xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Riêng Lên được nam thanh niên đi cùng đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an lần ra các đối tượng gây án và bắt giữ Hồ, Phú ngay trong đêm.
Tại cơ quan công an, cả hai đã khai nhận hành vi của mình.
Một vụ việc tương tự cũng vừa xảy ra trên địa bàn tp Hồ Chí Minh.
Chỉ vì mâu thuẫn do tiếng còi xe khi tham gia giao thông.
Ba đối tượng do Võ Thanh Hiền, chú quận Thủ Đức cầm đầu đã dùng nón bảo hiểm đánh trọng thương người khác.
Hiện công an quận Thủ Đức đã khởi tố vụ án trên.
Ngày 6 tháng 3 năm 2000.
Anh Hoàng Thanh Duy, sinh năm 1994, ngụ Đồng Nai.
Điều khiển xe gắn máy cùng với một người bạn đang dừng đèn đỏ ở ngã tư.
Thì xe của Võ Thanh Hiền phía sau bấm còi liên tục xin vượt.
Nhưng đang dừng đèn đỏ nên anh Duy không nhường đường cho Hiền.
Sau đó Hiền vượt lên chặn đầu xe, rồi gọi thêm đồng bọn là Đỗ Phúc Thịnh và Võ Thanh Hải đến tiếp viện.
Cả ba dùng nón bảo hiểm xông vào đánh anh Duy đến bất tỉnh rồi bỏ đi.
Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, Công an quận Thủ Đức đã nhanh chóng truy xét và bắt được ba đối tượng trên.
Thời gian gần đây, tình trạng tội phạm cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng trên địa bàn tỉnh Nghệ An xảy ra rất nhiều.
Ảnh hưởng không nhỏ tới tình hình an ninh trật tự.
Trước thực trạng trên, Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường các biện pháp.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối tượng Đinh Sĩ Bá Khánh sinh năm 1985, trú tại phường Quang Trung và Nguyễn Trí Vũ sinh năm 1983, trú tại phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh.
Là hai trong số 7 đối tượng tham gia vụ gây dối trật tự công cộng vào đêm ngày 21 tháng 1.
Tại một quán karaoke trên đường Mai Hắc Đế, thành phố Vinh.
Chỉ vì một va chạm nhỏ mà hai nhóm thanh niên đã gây gổ đánh nhau.
Thậm chí các đối tượng còn sử dụng cả súng bắn đạn cao su để giải quyết mâu thuẫn và đã làm một người bị thương.
Công an tp Vinh đã khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng và bắt tạm giam các đối tượng trên để tiếp tục mở rộng điều tra. Trong nhân dân thì có những cái mâu thuẫn mà khi xảy ra nó do không kiềm chế được, hoặc nhất là có những cái chất dùng chất kích thích. Đây cũng là những cái vấn đề mà đáng được lưu ý quan tâm trong cái việc mà xác định nguyên nhân để từ đó tìm ra những cái.
Tính từ tháng 12 năm 2015 đến nay, toàn tỉnh đã xảy ra 64 vụ cố ý gây thương tích, làm chết 2 người, bị thương 76 người, 9 vụ gây rối trật tự công cộng, làm bị thương 1 người.
Công an các đơn vị địa phương đã bắt xử lý 64 đối tượng cố ý gây thương tích, 17 đối tượng gây dối trật tự công cộng.
Nguyên nhân các vụ đánh nhau là do mâu thuẫn tức thời trong quan hệ sinh hoạt, mâu thuẫn trong kinh doanh, do sử dụng rượu bia.
Nhiều lúc cứ nhìn đều nhau cái là ghét lên là đập chặt vào thôi. Mà đập nhau không phải là một đứa, hắn lôi nhau cả bầy, hắn kéo cả bầy đập nhau theo kiểu cái hồi, kéo bè cái hồi đấy, cho nên là nhiều lúc cũng phức tạp. Nguyên nhân các vụ đánh nhau là do mâu thuẫn tức thời trong quan hệ sinh hoạt, mâu thuẫn trong kinh doanh do sử dụng rượu bia.
Thời gian các đối tượng gây án thường vào ban đêm, một số trường hợp lại hẹn nhau qua điện thoại, mạng xã hội trước khi đến địa điểm gây án.
Nạn nhân một số vụ án.
Do lo sợ bị trả thù nên từ chối giám định thương tật, không phối hợp với cơ quan công an dẫn đến khó khăn trong việc khởi tố điều tra.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo quyết liệt công an các đơn vị địa phương tăng cường các biện pháp nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này.
nạn nhân các vụ đánh nhau là do mô thuẫn tức thời trong quan hệ sinh hoạt mô thuẫn trong kinh doanh do sử dụng rượu bia

Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chịu tác động của không khí lạnh ít hơn, nên ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trời chuyển nhiều mây hơn, xuất hiện mưa nhỏ ở vài nơi, nên nhiệt độ trong ngày giảm nhẹ.
Còn phần phía Nam, các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận, trời tiếp tục phổ biến không mưa, ngày nắng, nhiệt độ phổ biến từ 21 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên dự báo trong 3 ngày tới phổ biến mây thay đổi, đêm và sáng trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều nắng xuất hiện nhiều nên nền nhiệt độ tăng lên cao, cường độ bức xạ ở mức trung bình, nhiệt độ trong ngày dao động từ 17 đến 34 độ.
Các tỉnh Nam Bộ là nơi có thời tiết khá ổn định trong những ngày vừa qua và những ngày sắp tới.
Tuy nhiên, chính sự ổn định này là nguyên nhân gây ra kiểu thời tiết khắc nghiệt nơi đây.
Với tình trạng ít mưa, nắng nhiều và độ ẩm thấp kéo dài là nguyên nhân gây ra những đợt khô hạn nặng cho người dân nơi đây.
Nhiệt độ tại đây ngày đêm phổ biến từ 23 đến 36 độ.
bản tin một trăm mười ba
113 online xin được tạm dừng tại đây.
Những thông tin nóng sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong bản tin 113 online lúc 15 giờ.
Quý vị hãy chú ý đón xem.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.